Nhìn ở các lĩnh vực ngành nghề, có thể khẳng định cái mà Việt Nam có thể phát triển bền vững.
Thậm chí còn mang chuông đi đánh xứ người, chính là lĩnh vực nông nghiệp.
Nhưng trên thực tế nhiều năm qua, ngành nông nghiệp vẫn loay hoay trong chiếc áo quá rộng.
Chưa tìm ra cho mình một lối đi chuẩn xác thích ứng với nền nông nghiệp thế giới.
Đây là những chuyến xe chở thanh long từ các tỉnh phía Nam bị ùn ứ ở cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn.
Đây là ruộng củ cải trắng được trồng ở Mê Linh đang cần giải cứu.
Từ quả cà chua, từ củ hành tím, từ quả dưa hấu cho đến khoai lang.
Khiến hàng triệu nông dân đang đối mặt với điệp khúc được mùa, mất giá.
Hiện tại, để một nông sản từ vườn của người nông dân Việt Nam đến tay người tiêu dùng Trung Quốc.
Theo đường tiểu ngạch, chúng phải trải qua 12 bước và rất nhiều khâu trung gian.
Theo đó, giá cả của nông sản Việt không chỉ đội giá lên quá cao.
Mà chất lượng lại còn sụt giảm do hư hại trong quá trình vận chuyển.
Trong khi đó.
Thị trường nhập khẩu nông sản thực phẩm vào nội địa luôn mở toang như không hề có cửa.
Hàng trăm, hàng ngàn tấn nông sản, thực phẩm nhập khẩu mỗi ngày.
Các hàng rào kỹ thuật được dựng lên ngày càng tinh vi tại các thị trường lớn.
Đây là hình ảnh người chăn nuôi tấm tức khóc khi cả đàn lợn của gia đình đang chờ ngày xuất chuồng.
Đã bị dịch tả và cả đàn bị chết.
Bao hy vọng, bao kế hoạch cho một cuộc sống của gia đình đã bị đổ vỡ.
Người nông dân trong chốc lát thành con nợ ngân hàng.
Kể từ thời điểm tháng 2 năm 2019, khi những ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên xuất hiện tại Thái Bình và Hưng Yên.
Dịch bệnh nguy hiểm này đã tàn phá nhiều chuồng trại chăn nuôi, đẩy người chăn nuôi lợn vào những ngày khó khăn chưa từng có.
Lũy kế từ đầu tháng 2 năm 2019 đến ngày 15 tháng 10 năm 2019.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 8.200 xã thuộc hơn 650 huyện của 63 tỉnh thành phố.
Với tổng số lợn tiêu hủy khoảng 5,6 triệu con.
Tổng trọng lượng là 320.000 tấn.
Tính đến tháng 10 năm 2019, bệnh dịch tả lợn châu Phi phát sinh thêm 157 xã, 3 huyện.
Dự báo đến hết tháng 10 năm 2019, số lợn tiêu hủy giảm 26% so với tháng 9, giảm 60,7% so với tháng 5.
Trước đây, bà con ngư dân Việt Nam đã có những hành vi khai thác trái phép hải sản.
Khai thác không khai báo và khai báo không chính xác.
Khiến Việt Nam bị EU rút thẻ vàng IUU vào cuối tháng 10 năm 2017.
Theo đó, thủy hải sản xuất khẩu sang EU đã bị kiểm soát 100% thay vì kiểm tra xác xuất.
Từ đó đến nay, chúng ta đã có nhiều động thái tích cực để khắc phục theo khuyến nghị của EU.
Sau 2 năm, EU đã công nhận khuôn khổ pháp lý của Việt Nam đã tiệm cận.
Và không có vi phạm ở các quốc đảo trên Thái Bình Dương.
Tuy nhiên, vẫn còn một số vi phạm ở vùng biển phía Nam.
Trong tái cơ cấu nông nghiệp, vai trò của doanh nghiệp là rất quan trọng trong sản xuất.
Đầu tư công nghệ, nâng cao năng suất, giá trị nông sản và phát triển thị trường.
Mặc dù đã có hệ thống chính sách dành cho nông nghiệp.
Song trong 3 năm qua mới chỉ có 11.800 doanh nghiệp đầu tư trực tiếp vào khu vực nông nghiệp.
Một con số quá ít so với các lĩnh vực khác, mà khó khăn nhất chính là câu chuyện tích tụ dụng đất.
Hiện nhà nước đang có nhiều chương trình cải tiến trong nông nghiệp.
Đẩy mạnh nhiều biện pháp hỗ trợ người nông dân.
Nhưng dường như ngành nông nghiệp Việt Nam vẫn còn thiếu đồng bộ, lỏng lẻo và thiếu tính định hướng.